Từ chiều tối ngày hôm qua, do mực nước dâng lên cao ở các hệ thống sông miền Nam theo kỳ triều cường.
Đã khiến cho nhiều khu vực trũng thấp tại thành phố Hồ Chí Minh bị ngập nặng và ảnh hưởng lớn đến giao thông cũng như cuộc sống của người dân nơi đây.
Dự báo đợt triều cường này sẽ đạt đỉnh vào ngày 16 tháng 11.
Từ 16 giờ chiều 14 tháng 11, do ảnh hưởng của triều cường, nhiều tuyến đường ở quận 2 thành phố Hồ Chí Minh đã ngập trong nước.
Nước sông lên nhanh tràn ngược vào hệ thống thoát nước qua các hố ga chảy ra các tuyến đường.
Chỉ trong khoảng 1 giờ, nhiều con hẻm đã ngập sâu, khiến giao thông qua khu vực gặp khó khăn.
Nhiều phương tiện bị chết máy buộc phải dẫn bộ, nước tràn cả vào nhà gây hư hại đồ đạc, tài sản của người dân.
Theo người dân một số vùng trũng, trước đây mỗi khi có mưa lớn hay triều cường gây ngập, sau đó nước sẽ rút rất nhanh.
Tuy nhiên, vài năm trở lại đây, do hệ thống kênh thoát nước bị lấn chiếm bởi các công trình xây dựng khiến nước rút chậm, tình trạng ngập kéo dài hơn.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương, dự báo đợt triều cường này sẽ đạt đỉnh vào ngày 16 tháng 11.
Mực nước tại các trạm đo trên sông Sài Gòn có thể đạt mức báo động 3 và trên báo động 3.